Ngô Hoàng Kỳ, Chánh Văn phòng kiêm người phát ngôn của Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa cho biết, Ủy ban nhân dân tỉnh đã có văn bản yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố kiểm tra và dừng hoạt động của Trung tâm hỗ trợ người nghèo trong phát.
Triển nông thôn mới tại các địa phương. Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu công an tỉnh điều tra làm rõ những dấu hiệu sai phạm của trung tâm này. Theo kết quả xác minh, trung tâm này có địa chỉ tại 447 đường Nguyễn Trãi, thành phố Thanh Hóa. Trong quá trình hoạt động đã vận động hơn 1.000 người dân trên địa bàn tỉnh tham gia đóng góp một lượng tiền lớn.
Theo hứa hẹn của nhân viên trung tâm, người dân chỉ cần đóng 1,2 triệu đồng trong vòng một năm sẽ có 5,2 triệu đồng.
Đồng thời nếu giới thiệu được thêm một người tham gia nộp tiền sẽ được thêm 500.000 đồng.
Hình thức này của trung tâm có dấu hiệu của hoạt động kinh doanh đa cấp.
Trước đó, Công an Thanh Hóa đã triệu tập gần 100 người hoạt động ở các chi nhánh của Trung tâm hỗ trợ người nghèo.
Trong phát triển nông thôn mới để làm rõ những dấu hiệu vi phạm của trung tâm này.